Với quyết tâm không để hộ dân nào bị mất nhà cửa sau mưa lũ không có chỗ ở, đồng thời kiên quyết di rời các hộ dân đang sinh sống trong khu vực nguy hiểm về nơi an toàn.
Đến thời điểm này, sau hơn 3 tháng xảy ra mưa lũ, việc sắp xếp bố trí quỹ đất dân cư ổn định đời sống cho bà con ở một số khu vực bị thiệt hại của huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã căn bản ổn định.
Người dân hân hoan phấn khởi dựng xây nhà cửa trên vùng đất mới để chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Cùng với Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, trong đợt mưa lũ đầu tháng 10 năm 2017, huyện Văn Chấn là địa phương bị thiệt hại nặng nề về người và của, khi có tới 9 người chết và mất tích, 100 ngôi nhà bị sập hoàn toàn và phải di rời.
Ngay sau mưa lũ, dưới sự chỉ đạo của Tỉnh ủy Yên Bái, Ủy ban nhân dân huyện Văn Chấn đã bắt tay ngay vào tìm quỹ đất, quy hoạch khu tái định cư, tuyên truyền, vận động, hỗ trợ người dân di rời về chỗ ở mới.
Ở 4 khu tái định cư tập trung và xen kẽ ở các khu dân cư.
Đến nay, sau 3 tháng triển khai quyết liệt, huyện Văn Chấn đã cơ bản hoàn thành việc sắp xếp xây dựng mặt bằng các khu tái định cư để người dân yên tâm chuyển về.
Được sự hỗ trợ của các cái tổ chức, các nhà hảo tâm thì chúng tôi đã huy động một nguồn lực để giúp các hộ là phải ổn định được nhà cửa, làm lại nhà.
Và đồng thời huyện cũng đã chỉ đạo ngay.
Việc là san tạo mặt bằng, đảm bảo các công trình, các điều kiện thiết yếu để các hộ ổn định cuộc sống trước khi đón Tết.
Ba tháng sau mưa lũ, những ngày này bà con ở khu tái định cư thôn Co Hạ 1, xã Thạch Lương của 43 hộ đang khẩn trương hoàn thiện các công đoạn cuối cùng của ngôi nhà để chuẩn bị đón Tết.
Ba hộ chuyển đến đây đều là những nhà bị sập trôi hoàn toàn và phải di rời khẩn cấp.
Được nhà nước cấp 200 mét vuông đất.
Hỗ trợ 25 triệu tiền làm nhà, nên tất cả 43 hộ đều đồng thuận về nơi ở mới.
Bây giờ thì nhà nước cũng quan tâm rồi, nhưng mà đến chuyển lên đây rồi cũng nhà thì cũng xây được nhà, cũng làm được nhà sàn.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Văn Chấn, đến thời điểm này, 100 hộ chuyển về khu tái định cư đã căn bản làm xong phần thô.
Và đang trong quá trình hoàn thiện, đạt tiến độ trên 90.
Phấn đấu từ nay đến trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất, tất cả 100 hộ này sẽ có nhà mới để yên tâm đón Tết Nguyên đán.
Sự vào cuộc tích cực, chủ động của cả hệ thống chính trị, sự chung tay giúp đỡ của các nhà hảo tâm, sự giúp đỡ của bà con lối xóm, những ngôi nhà mới khang trang ở các khu tái định cư đã dần được mọc lên.
Một cuộc sống mới đã dần hồi sinh trên miền đất giữ.